Thiết cần giải quyết trong nghiên cứu lý luận và thực tiễn quản lý nhà nước về an ninh trật tự, bảo vệ an ninh quốc gia. Trao bằng và tặng hoa cho 23 tân tiến sĩ của Học viện An ninh Nhân dân năm 2022, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ gửi lời chúc mừng các tân tiến sĩ, ghi nhận những nỗ lực cố gắng, ý thức trách nhiệm của các học viên trong quá trình học tập tại học viện.
Thứ trưởng mong muốn các học viên sau khi tốt nghiệp sẽ tiếp tục phấn đấu, đem những kiến thức, kỹ năng đã được Học viện An ninh Nhân dân trang bị, vận dụng vào thực tiễn công tác bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội để xứng đáng với sự kỳ vọng của lãnh đạo Bộ Công an, của địa phương, gia đình và xã hội.
Sáng nay, Thiếu tướng Tiến sĩ Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự lễ khai giảng năm học mới 2022-2023 của Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1. Năm học
2021-2022, với sự nỗ lực cố gắng của toàn thể cán bộ, giáo viên và học viên, trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã hoàn thành xuất sắc các chỉ tiêu nhiệm vụ đề ra, nhiều chỉ tiêu nhiệm vụ vượt tiến độ, chất lượng, các mặt công tác nâng lên so với năm học trước.
Nhà trường đã chiêu sinh nhập học 282 học viên hệ trung cấp K53S trong toàn quốc, 30 học viên Campuchia, mở 11 lớp tập huấn bồi dưỡng với 1.083 học viên.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ khai giảng.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao những kết quả mà tập thể lãnh đạo, cán bộ, giảng viên và học viên trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã đạt được trong năm học.
Đồng tình với phương hướng nhiệm vụ năm học mới 2022-2023 của Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1, đồng chí Thứ trưởng đề nghị nhà trường cần tiếp tục quán triệt sâu sắc các chủ trương về giáo dục đào tạo của Bộ Chính trị và Đảng ủy Công an Trung ương để cụ thể hóa thành chương trình nhiệm vụ năm học 2022-2023 và những năm tiếp theo.
Với lộ trình phù hợp, giải pháp căn cơ, đảm bảo chất lượng hiệu quả, góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu phát triển trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đến năm 2030, trở thành cơ sở đào tạo trung cấp, trung tâm nghiên cứu khoa học có uy tín chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ngay sau lễ khai giảng, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi làm việc với trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 về một số nội dung liên quan đến công tác hậu cần tài chính.
Báo cáo đồng chí Thứ trưởng tại buổi làm việc, lãnh đạo trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã chia sẻ về những khó khăn của nhà trường nói chung, đặc biệt là một số khó khăn về cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ công tác quản lý, huấn luyện, giảng dạy, học tập và sinh hoạt.
Để đảm bảo các điều kiện cơ sở vật chất, Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 kiến nghị đề xuất Bộ Công an sớm phê duyệt đối với các dự án xây dựng cải tạo Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 tại các cơ sở.
Đồng ý phê duyệt chủ trương thực hiện dự án xây dựng, nâng cấp và mở rộng trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 giai đoạn 2, đề nghị Bộ Công an tiếp tục trang cấp thiết bị, phương tiện đảm bảo phục vụ công tác dạy và học.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến chia sẻ với những khó khăn của nhà trường về quy mô, định hướng, đặc biệt là điều kiện cơ sở vật chất.
Tuy nhiên, nguồn lực của đất nước, của ngành hiện nay còn có hạn. Do vậy, trong quá trình đầu tư xây dựng, các nhà trường cần xác định rõ được quy mô, định hướng phát triển trong ngắn và dài hạn.
Trên cơ sở đó mới xác định xây dựng được kế hoạch chiến lược đầu tư hiệu quả, có trọng tâm trọng điểm, tránh lãng phí.
Với các đề xuất cụ thể của nhà trường, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến giao các đơn vị chức năng rà soát, xem xét, tính toán cụ thể dựa trên cơ sở quy mô phát triển định hướng của nhà trường để vừa đảm bảo mục tiêu đồng bộ, hiệu quả, tránh lãng phí.
Trong khuôn khổ kế hoạch giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật đối với người Việt Nam ở nước ngoài của Ủy ban Đối ngoại Quốc hội.
Chiều nay, Ủy ban Đối ngoại Quốc hội khóa 15 và Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao đồng tổ chức tọa đàm về chính sách pháp luật với cộng đồng người Việt Nam tại châu Âu, đại diện là các nước Anh, Pháp, Đức, Ba Lan, Hungary, Séc và Nga.
Cộng đồng người Việt Nam tại châu Âu hiện có khoảng 1 triệu người, trong đó một số nước có chính sách quốc tịch mềm dẻo hoặc gần đây có thay đổi về chính sách quốc tịch, ảnh hưởng trực tiếp đến cộng đồng người Việt Nam sở tại.
Bên cạnh nội dung trọng tâm về chính sách pháp luật về quốc tịch, tọa đàm cũng đã thảo luận về chính sách pháp luật khác được cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài quan tâm như xuất nhập cảnh, đầu tư, kinh doanh, làm việc, mua và sở hữu nhà ở gắn liền với quyền sử dụng đất tại Việt Nam.
Những ý kiến đóng góp của kiều bào là cơ sở quan trọng để các cơ quan chức năng nghiên cứu đề xuất, kiến nghị Chính phủ và Quốc hội xem xét sửa đổi bổ sung, hoàn thiện chính sách pháp luật, đơn giản hóa thủ tục hành chính nhằm đáp ứng tốt hơn nữa nguyện vọng chính đáng của bà con kiều bào.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và phong trào hiến máu tình nguyện do Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện Bộ Công an phát động.
Sáng nay, Cục An ninh Nội địa phối hợp với các đơn vị trong cụm thi đua số 1 tổ chức lễ ra mắt câu lạc bộ Ngân hàng máu sống với sự tham gia của hơn 200 cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên trong cụm.
Tại buổi lễ, câu lạc bộ Ngân hàng máu sống của cụm thi đua số 1 đã ra mắt.
Bên cạnh việc sẵn sàng hiến máu tình nguyện trong các tình huống nguy cấp, các thành viên của câu lạc bộ cũng là những tuyên truyền viên để vận động cán bộ chiến sĩ trong cụm tham gia hiến máu nhân đạo, trợ giúp người bệnh cần truyền máu tại các bệnh viện trong và ngoài ngành công an.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt cụm thi đua số 1, lãnh đạo Cục An ninh Nội địa đã biểu dương khen ngợi tinh thần xung kích, tình nguyện, chung tay vì cộng đồng của các đồng chí trong câu lạc bộ Ngân hàng máu sống và kêu gọi cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên tích cực tham gia phong trào hiến máu tình nguyện, góp phần lan tỏa yêu thương trong cộng đồng, trở thành nét đẹp văn hóa từ mỗi người, mỗi gia đình, mỗi tổ chức và toàn xã hội.

Về định hướng phát triển và yêu cầu nhiệm vụ, giải pháp nâng cao chất lượng công tác lãnh đạo quản lý và các lĩnh vực hoạt động trọng yếu của Học viện Báo chí và Tuyên truyền trong giai đoạn hiện nay.
Hội thảo đã nhận được 85 bài tham luận của các nhà khoa học về lịch sử xây dựng, phát triển và các lĩnh vực hoạt động trọng yếu của học viện, cùng những bài học kinh nghiệm từ thực tiễn và những yêu cầu phát triển nhà trường trong thời kỳ mới.
Năm qua, Học viện Báo chí và Tuyên truyền đã đào tạo bồi dưỡng cho đất nước hơn 70.000 cán bộ có trình độ cử nhân, thạc sĩ, tiến sĩ trong lĩnh vực lý luận chính trị, công tác tư tưởng, báo chí, truyền thông.
Trong đó có hàng nghìn cán bộ nghiên cứu giảng dạy lý luận Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh ở hệ thống các trường đảng, các trường đại học cao đẳng, các cơ sở đào tạo của các tổ chức chính trị xã hội và hàng nghìn phóng viên, biên tập viên, cán bộ làm công tác truyền thông, cán bộ quản lý ở các nhà xuất bản, các cơ quan báo chí, các cơ quan truyền thông trong cả nước.
Đội ngũ cán bộ do Học viện Báo chí và Tuyên truyền đào tạo bồi dưỡng có bản lĩnh chính trị vững vàng, phẩm chất đạo đức tốt, năng lực chuyên môn cao, đã có những cống hiến to lớn đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng, của nhân dân ta.
Cũng trong sáng nay, chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP tại Việt Nam đã công bố báo cáo phát triển con người HDR toàn cầu 2021-2022 với chủ đề Thời đại bất định, cuộc sống bất an, xây dựng tương lai trong một thế giới đang chuyển đổi.
Chủ đề của báo cáo năm nay nhấn mạnh nhiều cuộc khủng hoảng mà thế giới đang phải đối mặt và nỗ lực chung nhằm giảm thiểu tác động đối với sự phát triển con người.
Quá trình phục hồi sau COVID-19 đã bắt đầu, nhưng ảnh hưởng của đại dịch vẫn đang được cảm nhận ở tất cả các khu vực.
Phần lớn là do đại dịch khiến chỉ số phát triển con người đã giảm trên toàn cầu 2 năm liên tiếp, lần đầu tiên trong lịch sử 32 năm của chỉ số này.
Phát triển con người đã giảm trở lại mức năm 2016, làm đảo ngược nhiều tiến bộ hướng tới các mục tiêu phát triển bền vững.
Hơn 90% các quốc gia đã ghi nhận mức giảm điểm HDI vào năm 2020 hoặc năm 2021 và hơn 40% đã giảm trong cả hai năm, cho thấy cuộc khủng hoảng vẫn đang tác động nặng nề đến nhiều người.
Báo cáo cũng đưa ra lộ trình thoát khỏi sự bất định và hướng tới sự phát triển mới, bền vững và công bằng.
Báo cáo khuyến nghị các chính sách ưu tiên đầu tư vào năng lượng tái tạo, sự chuẩn bị sẵn sàng và bảo hiểm.
Bao gồm bảo trợ xã hội, nhằm giảm thiểu tác động của sự bất định và xây dựng năng lực cần thiết để ứng phó.
Với những thách thức mới.
Theo UNDP, không giống như hầu hết các nước đang phát triển, Việt Nam đã cố gắng duy trì tăng trưởng kinh tế trong những năm khó khăn nhất của đại dịch COVID-19.
Mặc dù tốc độ tăng trưởng trung bình chậm lại, các nhóm và cá nhân dễ bị tổn thương đã có những giai đoạn rất khó khăn.
Nhưng Việt Nam đã tránh được sự đảo ngược tiến độ phát triển con người.
Chỉ số phát triển con người HDI dựa trên tổng thu nhập quốc dân trên đầu người, tuổi thọ trung bình và.
Việt Nam đã đạt được tiến bộ ổn định trong cả ba khía cạnh của HDI kể từ những năm 1990.
Tốc độ gia tăng HDI chậm lại trong thập kỷ qua chủ yếu là do Việt Nam đã là nước giàu hơn, với mức tuổi thọ và trình độ học vấn tương đối cao so với mức thu nhập.
Trong đó, chỉ số bất bình đẳng giới của Việt Nam tiếp tục được cải thiện trong năm 2021.
Việt Nam thuộc vào nhóm phát triển con người cao từ năm 2019. Giá trị HDI của Việt Nam là 0,703 vào năm 2021, về cơ bản không thay đổi so với năm 2019 là 0,704. Và Việt Nam đã tăng hai bậc trong bảng xếp hạng toàn cầu từ 117 trên 189 quốc gia vào năm 2019 lên 115 trên 191 quốc gia vào năm 2021. Việt Nam có đủ.

việt nam đã đạt được tiến bộ ổn định trong cả ba khía cạnh của hdi kể từ những năm hai nghìn mười chín

Đang thay đổi. Điều quan trọng là hệ thống bảo trợ xã hội của Việt Nam cần được hiện đại hóa để giúp mọi người dân có thể ứng phó được với rủi ro kinh tế và thiên tai và duy trì mức sống ngay cả trong thời kỳ khó khăn nhất.